Có tâm, có tài, xây dựng bộ máy pháp quyền của đất nước trong giai đoạn 5 năm tiếp theo. Nhằm đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho sự kiện quan trọng này, theo chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Thủ đô đã tổ chức thực binh phương án bảo vệ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 theo chỉ đạo của Bộ Tư lệnh. Với tình huống giả định, vào hồi 8 giờ ngày 23 tháng 5 năm 2021, tại tổ bầu cử số 10 xã Thanh Xuân A, huyện Hải Hà, tỉnh Nam Định.
Cử tri đang đi bỏ phiếu bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021.
Lợi dụng sự việc trên, các tổ chức phản động trong và ngoài nước ra sức lôi kéo, kích động các phần tử bất mãn, cơ hội chính trị, âm mưu hòng phá hoại cuộc bầu cử.
Nhận được thông tin, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an đã kịp thời có mặt xử lý tình huống.
Chúng tôi xác định đó là nhiệm vụ chính trị thường xuyên cũng như là quyết tâm của đơn vị chúng tôi sẽ sẵn sàng ra quân thực hiện nhiệm vụ làm sao bảo vệ an toàn.
Tuyệt đối cái diễn ra cuộc bầu cử vào ngày 23 tháng 5 năm 2021 để góp phần xứng đáng cùng với các lực lượng để thành công an toàn tuyệt đối cái cuộc bầu cử, sự kiện trọng đại của đất nước.
Bên cạnh đó, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô đã trình diễn các nội dung võ thuật, kỹ chiến thuật của lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát đặc nhiệm.
Biểu diễn khí công. Đây là hình thức huấn luyện chiến đấu cao, sát với thực tế chiến đấu, là tổng hợp các hình thái chiến thuật phức tạp với những yêu cầu cao.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 diễn ra trong bối cảnh đặc biệt khi mà tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bởi vậy mà công tác chuẩn bị được tổ chức hết sức kỹ lưỡng.
Tại Đà Nẵng, sau khi tổ chức diễn tập bầu cử mẫu và cho đến nay, các địa phương đã đồng loạt triển khai diễn tập rút kinh nghiệm để đảm bảo cho ngày bầu cử được diễn ra thành công tốt đẹp. Buổi diễn tập.

Trong đó, việc phổ biến quy trình bỏ phiếu và tổ chức bầu cử phù hợp với yêu cầu phòng chống dịch bệnh COVID-19 là vấn đề được chú trọng, đảm bảo việc bỏ phiếu diễn ra liên tục.
Và hiện nay các địa phương đang đẩy mạnh việc vận động tuyên truyền để cử tri tích cực tham gia bỏ phiếu, thực hiện quyền bầu cử của mình.
Nhưng không được thúc giục ép buộc cử tri phải đi bỏ phiếu sớm để kết thúc sớm việc bỏ phiếu.
Cũng theo ghi nhận, để chuẩn bị cho cuộc bầu cử, các khu vực bỏ phiếu các địa phương trong cả nước đã thành lập 84.767 tổ bầu cử.
Đồng thời ra soát cử tri có đăng ký thường trú tạm trú, cử tri đi lao động xa, những trường hợp không được tham gia bỏ phiếu, nhằm đảm bảo quyền bầu cử của công dân.
Theo số liệu của các địa phương thì tổng số cử tri của cả nước là 69.198.594 người sẽ thực hiện quyền bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Đại dịch Covid-19 đang hoành hành khắp thế giới.
Cùng với đó thì toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đang vừa tập trung hoàn tất công tác chuẩn bị để tổ chức ngày bầu cử.
Và vừa giữ được nhịp độ phát triển kinh tế xã hội.
Đây là bài viết được đăng tải trên báo Lao động.
Bài viết nhấn mạnh trong lúc nước sôi lửa bỏng này, để hoàn thành được mục tiêu kép.
Đặc biệt là phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Đòi hỏi đội ngũ cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ, chủ trì lãnh đạo, quản lý các cấp phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý thức nêu gương.
Trên tinh thần đó, ghi nhận nhiều tấm gương cán bộ đảng viên đang hy sinh lợi ích của cá nhân.
Để tích cực hiệu quả vào công tác phòng chống dịch bệnh đã xuất hiện.
Đặc biệt là cán bộ đảng viên công tác trong ngành y tế làm việc trong bệnh viện, thức trắng nhiều đêm.
Nhiều ngày không về thăm gia đình để tập trung cho nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Rất nhiều cán bộ đảng viên trong lực lượng vũ trang đã đói, nhịn khát, ngủ rừng, ngủ võng.
Chịu đựng thời tiết khắc nghiệt, tăng cường tuần tra kiểm soát các tuyến biên giới cửa khẩu, đường mòn, lối mở.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Cũng trên báo Lao động có thông tin, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết là 31 triệu liều vaccine của Pfizer.
Sau khi thỏa thuận sẽ được cung cấp cho Việt Nam vào quý 3 và quý 4 năm 2022.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp thường trực Chính phủ ngày 17 tháng 5.
Bộ Y tế đã phối hợp với Văn phòng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tư pháp xin ý kiến của các thành viên chính phủ.
Để thống nhất việc mua vaccine phòng COVID-19 của Pfizer Mỹ và chuẩn bị ký thỏa thuận mua 31 triệu liều vaccine với Pfizer trong ngày 18 tháng 5.
Theo Cục Quản lý Hàng hóa Trị liệu TGA của chính phủ Úc, vaccine Comirnaty của công ty trách nhiệm hữu hạn Pfizer Australia.
Là loại vaccine có thể ngừa bệnh do COVID-19 gây ra cho con người.
Comirnaty không có bất kỳ virus còn sống nào và không thể khiến người tiêm bị nhiễm COVID-19.
Báo Đại biểu Nhân dân thông tin, lực lượng công an các địa phương đang phải nỗ lực để vừa đảm bảo mục tiêu cấp 50 triệu căn cước công dân.
Vào tháng 7 năm 2021 và vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo thông tin thì cho đến nay toàn quốc đã thu nhận gần 40 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân.
Đã sản xuất và trả cho địa phương 7,4 triệu thẻ.
Tuy nhiên khối lượng công việc còn nhiều.
Trong khi đó thì dịch Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo mục tiêu kế hoạch đặt ra trong bối cảnh khi mà cả nước đang khẩn trương chuẩn bị cho sự kiện chính trị quan trọng.
là bầu cử đại biểu quốc hội khóa mười năm và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Điều kiện tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm cho rằng công an các địa phương cần tiếp tục duy trì khí thế vừa chạy vừa xếp hàng.
để quyết tâm thực hiện bằng được mục tiêu cấp năm mươi triệu căn cước công dân

Mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Sáng Phương Nam.
xin mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương nam
xin cảm ơn miên tập viên đinh hạnh anh hay xin kính chào quý vị đang theo dõi sáng phương nam
Thông tin về an ninh trật tự.
Chiều tối 19 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo tìm người bị hại trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Mắt Tp Hcm.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định cựu giám đốc bệnh viện này đã có nhiều sai phạm trong đấu thầu, gây thiệt hại 14,2 tỷ đồng.
Các bị hại được cơ quan cảnh sát điều tra ra thông báo tìm là những bệnh nhân từng sử dụng dịch vụ thay thủy tinh thể nhân tạo tại bệnh viện.
Kết quả điều tra đến nay xác định, năm 2018, Bệnh viện Mắt tổ chức thực hiện gói thầu mua sắm thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm 2018.
Để mua sắm vật tư phục vụ điều trị khám chữa bệnh.
Bệnh viện Mắt tp hcm lựa chọn mặt hàng thủy tinh thể có giá cao hơn trúng thầu trái quy định, dẫn đến bảo hiểm y tế và người bệnh.
Phải chi trả thêm phần chênh lệch cao hơn khi sử dụng dịch vụ này.
Hành vi của cựu giám đốc bệnh viện và các bị can gây thiệt hại tổng số tiền 14,2 tỷ đồng.
Trong đó thiệt hại cho quỹ bảo hiểm y tế là 5,2 tỷ đồng.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thông tin để các cá nhân là bị hại biết.
Liên hệ với phòng 4, địa chỉ tại số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Nhằm kéo giảm số vụ cháy nổ cũng như thiệt hại do hỏa hoạn gây ra.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường kiểm tra.
Xử phạt các đơn vị không đảm bảo về công tác phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng tiếp tục tuyên truyền, tập huấn chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại những nơi tập trung đông người.
Buổi diễn tập chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quy mô cấp thành phố diễn ra tại một trung tâm thương mại nằm trên tuyến đường Phạm Văn Đồng, thành phố Thủ Đức.
Tình huống giả định, bình ga trong quá trình nấu ăn tại gian bếp của nhà hàng nằm trên tầng 5 bị rò rỉ gây ra cháy.
Lửa sau đó đã lan sang toàn bộ khu vực nhà hàng.
Từ hệ thống báo cháy tự động của tòa nhà, đội ngũ chữa cháy cơ sở đã nhanh chóng thực hiện các biện pháp đưa người thoát ra ngoài và tìm cách dập lửa. Theo đại diện của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an.
Thành phố Hồ Chí Minh thì đội ngũ chữa cháy cơ sở là đặc biệt quan trọng, bởi ngay khi phát hiện đám cháy thì đội ngũ này sẽ hỗ trợ người dân thoát ra ngoài an toàn, đồng thời có thể dập lửa khi ngọn lửa chưa quá lớn, hoặc là sẽ khoanh vùng chống cho lửa cháy lan sang các khu vực khác trước khi có lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp tới ứng cứu. Thông qua buổi diễn tập đã cho thấy sự phối hợp nhịp nhàng chính xác giữa hai đội ngũ chữa cháy cơ sở và chữa cháy chuyên nghiệp với vị trí xảy ra hỏa hoạn là nơi có hàng ngàn người trong tòa nhà.
Trong khi đó, vị trí đám cháy lại khó tiếp cận do địa hình phức tạp.
Đồng thời, nước xa khó chữa lửa gần, thì qua đợt diễn tập đã giúp các đơn vị thông thạo địa hình tiếp cận đám cháy nhanh chóng và làm chủ thế trận. Khi có báo cháy thì lực lượng.
Sau đó cứu nạn cứu hộ sẽ triển khai tiếp theo và đến đội triển khai đội chữa cháy tại chỗ và sau đó là đội đếm người và tìm kiếm nạn nhân. Đợt diễn tập chữa cháy và cứu nạn cứu hộ này diễn ra trong thời điểm cả nước bước vào ngày hội bầu cử Hội đồng Nhân dân các cấp ngày 23 tháng 5.
Để bầu cử diễn ra thành công an toàn, công tác đảm bảo an ninh và phòng cháy chữa cháy cũng đã được chuẩn bị kỹ lưỡng. Chúng tôi.

Hãy kiểm tra lại để đảm bảo đã khóa ga hay đã ngắt nguồn điện.
Đối với các cơ sở bắt buộc phải thành lập đội ngũ và trang thiết bị phòng cháy chữa cháy, nếu chưa có làm sớm, nếu không sẽ bị kiểm tra xử lý.
Đồng thời cơ sở nào có nhu cầu tập huấn sẽ được lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp hỗ trợ.
Tiếp tục với các tin tức y tế đáng chú ý.
Tối 19 tháng 5, cơ quan y tế huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu nhận kết quả âm tính SARS-CoV-2 lần 1 đối với 4 người nhập cảnh trái phép vừa được phát hiện.
Tuy nhiên, 41 trường hợp tiếp xúc với những đối tượng này vẫn đang được theo dõi.
Tối ngày 18 tháng 5, người dân ấp Ninh Chùa, huyện Hồng Dân báo cơ quan chức năng về việc có 4 người vừa trở về từ Campuchia.
Lực lượng chức năng đã đưa 4 người này đi cách ly lấy mẫu xét nghiệm ngay trong đêm.
tối ngày mười chín tháng năm người dân ấp ninh chùa huyện hồng dân ba cơ quan chức năng về việc có bốn người nhập cảnh trái phép vừa được phát hiện